Ít nhất 35 người đã thiệt mạng và hơn 50 người khác bị thương trong vụ tai nạn liên hoàn xảy ra hôm qua trên tuyến đường cao tốc tại Ai Cập.
Vụ va chạm xảy ra trên tuyến đường cao tốc nối thủ đô Cairo và sa mạc Alexandria.
Theo nguồn tin cảnh sát cho biết, một phương tiện bị rò rỉ dầu dẫn tới vụ va chạm liên hoàn.
Các hình ảnh đăng trên mạng xã hội cho thấy một chiếc xe tải bị lật.
Bên cạnh đó, ít nhất một chiếc xe buýt, một xe chở khách cỡ nhỏ và nhiều xe ô tô khác cũng bị cháy.
Hiện cảnh sát đã mở cuộc điều tra hình sự về vụ tai nạn thảm khốc này.